Của khán giả Bảo Lan Trần 79a@gmail.com hỏi Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thị Diệu Thúy ạ.
Con em được 22 tháng tuổi, mỗi khi thay đổi thời tiết là cháu bị ho sổ mũi, ho rất nhiều.
Cháu có xuất hiện sốt nhẹ 38 độ về đêm, nhưng sáng hôm sau thì lại hết sốt, đến chiều lại sốt nhẹ.
Xin bác sĩ cho hỏi như vậy thì cháu có phải dùng thuốc hay không?
Em rất sợ là phải dùng thuốc cho con, nhất là thuốc kháng sinh.
Còn nếu để vậy thì có ảnh hưởng gì đến sức khỏe của cháu hay không?
Tóm lại tuổi dưới 2 tuổi.

Và chúng tôi hay nói là cái khởi đầu bao giờ do nhiễm virus đường hô hấp, tức là trẻ sẽ có hắt hơi, sổ mũi, chảy nước mũi trong, sốt nhẹ, và thông thường nó diễn biến đến 3 đến 5 ngày, tự nhiên nó sẽ tự tự thuyên giảm, bệnh sẽ khỏi. Và thông thường những trường hợp đấy thì hoàn
Toàn không phải dùng kháng sinh đâu ạ. Thông thường trường hợp đấy như chị cũng thấy đấy, nó chỉ sốt nhẹ và ngày hôm sau nó tự thuyên giảm rồi.
Chúng ta chỉ cần vệ sinh mũi họng sạch sẽ, chúng ta chỉ cần cho đứa trẻ nó nghỉ ngơi, dùng một chút giảm ho thông thường, thảo dược chẳng hạn.
Thì nó sẽ rất là dễ chịu.
Tuy nhiên, nếu nó sốt cao liên tục, đứa trẻ nó nhìn toàn trạng, ăn kém, rồi là mệt nhiều, khó thở, không chịu chơi nữa.
Thì câu chuyện lại phải đưa đến bác sĩ, bởi vì kháng sinh hay không lại là do bác sĩ.
Chứ không phải là kháng sinh là vì em thấy nặng lên em ra mua kháng sinh.
Thế cho nên là thông thường, cho nên chúng ta biết là rõ ràng là cái thông tin mà cái đơn ấy là những cái thuốc cảm cúm bình thường ta có thể chúng ta mua hiệu thuốc.
nhưng mà kháng sinh là có chỉ những cái bác sĩ
Như vậy nếu bình thường trong 3-4 ngày nó tự khỏi thì các chị cũng không phải lo lắng gì.
Còn thấy nặng lên, thấy không yên tâm thì đưa đến bác sĩ và bác sĩ sẽ quyết định có dùng kháng sinh hay không dùng kháng sinh.
Vẫn là cái thắc mắc của các mẹ rằng là có nên dùng kháng sinh hay không.
Thấy con biểu hiện nhiều quá là run đúng không ạ? Vâng, và mong chị hãy cứ bình tĩnh theo dõi.
Nếu cháu đủ 3 ngày rồi thì chúng ta cũng có thể là yên tâm phần nào.
Nhưng mà nếu mà trong cái thời điểm mà nó là dịch, mùa dịch chẳng hạn thì càng kiểm tra sớm càng tốt, đúng không ạ? Vâng.